Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đoàn đại biểu cấp cao Hội đồng Liên bang.
Quốc hội Liên bang Liên bang Nga do bà Valentina Matvienko, Chủ tịch Hội đồng Liên bang dẫn đầu.
Thăm chính thức Việt Nam từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 2 năm 2017.
Sáng nay 21 tháng 2, lễ đón chính thức đoàn đã diễn ra tại nhà Quốc hội.
Trước lễ đón chính thức, Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Valentina Ivanova Matvienko.
Và đoàn đại biểu cấp cao Hội đồng Liên bang Nga đã đến đặt vòng hoa.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn, đặt vòng hoa viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đúng 10 giờ tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chủ trì lễ đón.
Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Valentina Ivanova Matvienko và đoàn đại biểu cấp cao Hội đồng Liên bang Nga.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Phát biểu tại buổi hội đàm, Chủ tịch Hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Chuyến thăm của đoàn đại biểu cấp cao Hội đồng Liên bang Nga sẽ góp phần quan trọng.
Trong việc thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga phát triển mạnh mẽ.
Về mọi mặt, nhất là quan hệ hợp tác giữa hai cơ quan lập pháp, đồng thời thúc đẩy quan hệ hợp tác.
Giữa các địa phương của hai nước vì sự phồn vinh và lợi ích thiết thực của nhân dân hai nước Việt Nam Liên bang Nga.
Vì hòa bình và hợp tác ở khu vực và trên thế giới.
Về phần mình, bà Matvienko cũng cho rằng trong chuyến thăm lần này, hai bên đã đạt được sự nhất trí cao.
Về các biện pháp tiếp tục tăng cường hợp tác giữa hai cơ quan lập pháp, đặc biệt là tiếp tục trao đổi.
Các cấp của lãnh đạo Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội và nhóm nghị sĩ hữu nghị song phương.
Tăng cường trao đổi thông tin, kinh nghiệm về hoạt động nghị viện của mỗi nước.
Ngay sau khi hội đàm, Chủ tịch Hội Nguyễn Thị Kim Ngân và bà Valentina Ivanova Matvienko.
Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga đã tiến hành họp báo.
Phát biểu tại buổi họp báo, Chủ tịch Hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Hai bên đã cam kết chặt chẽ, ủng hộ chính phủ hai nước để phát triển quan hệ hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Và xây dựng khuôn khổ pháp lý để tạo điều kiện thuận lợi cho sự phát triển của hai nước.
Chúng tôi nhất trí cho rằng quan hệ hợp tác giữa hai nước vẫn còn nhiều tiềm năng để phát triển.
Nhất là mỗi nước có những cái lợi thế có thể bổ sung cho nhau.
Và Quốc hội hai nước cần phát huy cái vai trò quan trọng của mình, làm sâu sắc hiệu quả thêm.
Cái quan hệ tốt đẹp trong cái hợp tác giữa hai nước trong thời gian tới.
Và chúng tôi cũng đã cam kết chặt chẽ ủng hộ, hợp tác ủng hộ chính phủ hai nước.
Để phát triển cái quan hệ hợp tác trên tất cả các lĩnh vực và xây dựng cái khuôn khổ pháp lý.
Để có thể tạo điều kiện thuận lợi cho sự phát triển của hai nước.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về việc hai bên có những định hướng cụ thể nào trong hoạt động.
Của hai quốc hội thời gian tới, Chủ tịch Hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Hai quốc hội sẽ tăng cường phối hợp giám sát và đôn đốc thực hiện các văn kiện hợp tác.
Mà chính phủ hai nước đã ký kết.
Đồng tình với những quan điểm của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Bà Matvienko cũng nhấn mạnh, khuôn khổ pháp lý của Nga và Việt Nam khá phát triển.
Với khoảng 80 văn kiện liên chính phủ liên quan đến kinh tế, đầu tư và nhân văn.
Trong thời gian tới, các cơ quan liên quan của Liên bang Nga sẽ tập trung vào những vấn đề trọng tâm này.
Chúng tôi đã giao nhóm nghị sĩ hữu nghị tìm cách tìm hiểu nguyên nhân.
Cũng như tìm các giải pháp cho những văn kiện chưa hoàn thành.
Đồng thời tìm cách thúc đẩy mối quan hệ giữa các địa phương của hai nước.
Vì chúng tôi cũng có chủ trương thúc đẩy các mối quan hệ này.
Với những kết quả cụ thể mà hai bên đã cam kết trong chuyến thăm lần này.
Hai bên tin tưởng rằng quan hệ hữu nghị hợp tác tốt đẹp giữa cơ quan lập pháp hai nước sẽ ngày càng phát triển.
Góp phần quan trọng làm bền chặt hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.